Huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đang phát triển mạnh mô hình homestay thân thiện.
Mô hình này đã tạo được ấn tượng tốt đối với du khách.
Đồng thời còn góp phần giữ gìn cảnh quan, bảo vệ môi trường.
Đảo Bé, huyện đảo Lý Sơn hiện có hơn 10 homestay thân thiện môi trường.
Được làm bằng vật liệu gỗ do các bạn trẻ thiết kế với không gian thoáng mát.
Vật dụng được trang trí đi kèm là vỏ ốc, chai nhựa hay những thớ gỗ được tái chế.
Điều đặc biệt, các homestay này không có sự can thiệp của bê tông cốt thép.
Thay vào đó, các chủ homestay ở đảo bé đã kết hợp nhà sàn gỗ với không gian thiên nhiên bên ngoài.
Tạo cảm giác thoải mái cho du khách khi lưu trú tại đây.
Những năm gần đây, huyện đảo Lý Sơn là điểm đến được.
Ưu tiên chọn lựa của du khách trong nước và quốc tế.
Chính quyền địa phương đất đảo đã hướng cho người dân kinh doanh mô hình du lịch cộng đồng.
Các dịch vụ hướng đến thiên nhiên, thân thiện môi trường.
Sau hơn 3 năm, đảo Lý Sơn đã có gần 130 cơ sở dịch vụ du lịch cộng đồng phục vụ du khách.
Hiện có nhiều hộ gia đình đang tiếp tục đầu tư thêm những ngôi nhà nhỏ.
Có không gian gần gũi thiên nhiên để thu hút khách du lịch.
Để phát triển mô hình homestay thân thiện môi trường.
Huyện Lý Sơn tiếp tục hỗ trợ khuyến khích người dân phát triển loại hình du lịch homestay.
Bằng vật liệu gỗ, hạn chế xây dựng homestay, khu du lịch bằng bê tông, cốt thép.
Trong thời gian qua, đối với người dân xã Đăng Bình phát triển du lịch.
Dịch vụ và đặc biệt là xây dựng các mô hình du lịch homestay.
Người dân ở đây chọn mô hình rất là đặc biệt.
Thứ nhất là chọn những cái loại hình cũng như có cái dịch vụ thân thiện với môi trường, trong đó.
Kể đến là homestay, tức người ta tận dụng ở những cái vật liệu bằng từ gỗ.
Để xây dựng một cái mang tính chất đặc trưng là homestay của biển.
Nên qua vấn đề này đã thu hút được khách du lịch đến đảo và lưu trú.
Lại xã đảo mình trong rất dài ngày.
Từ đầu năm đến nay, đảo Lý Sơn đón hơn 200.000 lượt du khách.
Các homestay, dịch vụ cộng đồng đã tạo ấn tượng mạnh.
Và giải quyết được nhu cầu lưu trú của du khách.
Điều quan trọng hơn là người dân nơi đây đã biết cách phát triển du lịch thân thiện.
Gắn với việc bảo tồn di sản địa chất.
Giúp cho các hoạt động du lịch nơi đây phát triển bền vững.